Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Về tình hình dự báo thời tiết và dự báo về cơn bão số 3.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Phải bám sát để cập nhật tình hình, thông báo khẩn cấp tới các địa phương để kịp thời ứng phó.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Và các cơ quan khí tượng thủy văn của các địa phương tập trung theo dõi sát diễn biến của bão, mưa lũ.
Tổ chức dự báo, cảnh báo, cung cấp thông tin đến các cơ quan có liên quan để kịp thời thông tin đến người dân ứng phó với mưa bão.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo ngành thủy sản phối hợp với lực lượng biên phòng tuyến biển.
Chính quyền các địa phương ven biển và các cơ quan đơn vị có liên quan khẩn trương giả soát kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Đặc biệt là các tàu hoạt động ở khu vực có nguy cơ ảnh hưởng của bão, chủ động hướng dẫn tàu thuyền không đi vào và thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Những trường hợp không bảo đảm an toàn kiên quyết yêu cầu di chuyển về bờ tránh trú.